Dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp trở lại tại nhiều khu vực trên thế giới với sự lây lan của các biến thể phụ BA.4 và BA.5 của Omicron.
Ủy viên phụ trách y tế và an toàn thực phẩm của Liên minh châu Âu EU mới đây đã cảnh báo các nước thành viên cần ngay lập tức triển khai công tác ứng phó nguy cơ bùng phát dịch vào mùa thu và mùa đông.
Cũng như là đẩy nhanh các chiến dịch tiêm liều vaccine tăng cường. Trong khi đó, một số quốc gia đã tiến hành các biện pháp kiểm soát dịch trở lại.
Với số ca mắc COVID-19 đã ở ngưỡng trên 60.000 ca một ngày trong 3 ngày liên tiếp, Hàn Quốc đã chính thức áp dụng biện pháp tăng cường phòng dịch với người nhập cảnh.
Từ ngày hôm nay, người nhập cảnh Hàn Quốc sẽ phải trình kết quả xét nghiệm PCR âm tính thực hiện trong vòng 48 giờ hoặc xét nghiệm nhanh trong vòng 24 giờ trước khi nhập cảnh.
Đeo khẩu trang, hạn chế tiếp xúc với người khác ở sân bay.
Theo luật pháp của Hàn Quốc, người nhập cảnh không làm xét nghiệm PCR có thể bị phạt tù tới một năm hoặc nộp tiền phạt tới 10 triệu won.
Thủ đô Bangkok của Thái Lan đang chuẩn bị ứng phó với làn sóng lây nhiễm thứ 6 của đại dịch COVID-19 khi các ca mắc mới ở thành phố này tăng trở lại với hơn 10.000 ca mỗi ngày.
Chính quyền đã ra lệnh áp dụng 4 biện pháp ứng phó, bao gồm tăng thêm một ngày làm việc đối với tất cả 69 trung tâm y tế công cộng vào các ngày thứ Bảy.
Mở các quầy tiêm chủng tại các trung tâm vào thứ Sáu và thứ Bảy hàng tuần, chủ động sàng lọc COVID-19 tại các trường học và chủ động tiêm chủng cho các nhóm dễ bị tổn thương.
Số ca mắc COVID-19 và nhập viện trong 24 giờ qua tăng kỷ lục với khoảng 5.450 ca.
Đây là con số cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát tại quốc gia này.
trong bối cảnh australia phải đối mặt đồng thời với làn sóng dịch covid mười chín và dịch cú mùa
giới chức trách đã khuyến cáo người dân đeo khẩu trang trong không gian kín tiêm mũi vaccine tăng cường và khuyến khích làm việc tại nhà